Đáng chú ý khác. Thống kê đến hết tháng 8 năm 2022, ba công ty tài chính quy mô dẫn đầu là Home Credit, FE Credit và M Credit đã huy động 4.200 tỷ đồng qua kênh trái phiếu.
Tuy nhiên, các đợt phát hành đều không có nhiều thông tin.
Dẫn đầu về phát hành trái phiếu là FE Credit, từ đầu năm đến nay đã có 8 lần huy động tiền từ kênh này.
Tháng 4, FE Credit phát hành 3 đợt trái phiếu tổng trị giá 800 tỷ đồng.
Tháng 5 sau đó, công ty tiếp tục phát hành thành công 500 tỷ đồng trái phiếu.
Đến tháng 6, công ty phát hành thêm 3 đợt trái phiếu, tổng số tiền huy động sau 3 đợt là 1.000 tỷ đồng.
Ngày 22 tháng 8 vừa rồi, FE Credit nâng tổng khối lượng trái phiếu phát hành từ đầu năm đến nay là 2.400 tỷ đồng.
Công ty Home Credit Việt Nam mới đây báo cáo kết quả phát hành lô trái phiếu trị giá 600 tỷ đồng.
600 trái phiếu mệnh giá 1 tỷ đồng có kỳ hạn 24 tháng.
Còn Mcredit từ đầu năm đến nay cũng phát hành thành công 4 lô trái phiếu với tổng số tiền huy động được là 1.200 tỷ đồng.
Tuy nhiên, cả ba công ty tài chính này đều không có đầy đủ thông tin về các lô trái phiếu được phát hành.
6 tháng đầu năm năm 2022, nhóm doanh nghiệp của 7 tỷ phú đô la Mỹ người Việt đóng góp 40.000 tỷ đồng vào ngân sách.
Trong đó, Vingroup dẫn đầu với hơn 25.000 tỷ đồng.
Tập đoàn Vingroup đã đóng 25.227 tỷ đồng vào ngân sách trong 6 tháng đầu năm.
Riêng tiền sử dụng đất, thuê đất, nghĩa vụ hợp đồng đã chiếm đến hơn 15.000 tỷ đồng.
Con số này đã gần xấp xỉ mức đóng góp của Vingroup cả năm.
Đứng thứ hai về nộp ngân sách trong 6 tháng đầu năm là tập đoàn Thaco của tỷ phú Trần Bá Dương.
Kết quả 6 tháng đầu năm 2022, Thaco đã nộp gần 18.000 tỷ đồng.
Riêng tại Quảng Nam là 14.700 tỷ đồng.
Tập đoàn Hòa Phát của tỷ phú Trần Đình Long trong 6 tháng đầu năm đã nộp 7.335 tỷ đồng vào ngân sách.
Trong đó thuế VAT là khoản đóng nhiều nhất, hơn 5.800 tỷ đồng.
Tiếp đến là Techcombank của tỷ phú Hồ Hùng Anh với 14.234 tỷ đồng đã nộp vào ngân sách và 2.300.
77 tỷ đồng, 1.028 tỷ đồng và 1.469 tỷ đồng lần lượt của tập đoàn Masan của Chủ tịch Nguyễn Đăng Quang.
Novaland của ông Bùi Thành Nhơn và Vietjet Air và HD Bank của bà Nguyễn Thị Phương Thảo.
Trong tháng 8, DKRA ghi nhận thành phố Hồ Chí Minh có sức cầu thị trường nhà phố, biệt thự ở mức thấp nhất từ trước đến nay.
Khi chỉ bán được 4 căn nhà phố, biệt thự mới.
Các chuyên gia cho rằng nguồn cung và lượng tiêu thụ sụt giảm đáng kể.
So với tháng 7 năm 2022 là do nhiều dự án kéo dài thời gian triển khai bán hàng.
Cùng với tâm lý tháng 7 âm lịch và việc khó tiếp cận vốn vay do động thái tăng cường kiểm soát tín dụng.
Dẫn đến việc mức cầu thị trường thấp nhất từ đầu năm đến nay.
Thị trường thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận nguồn cung mới nhà phố biệt thự với 66 căn, giảm 61% so với tháng 7.
Tuy nhiên, chỉ có 4 căn được tiêu thụ, giảm 96% so với tháng 7, tương ứng tỷ lệ hấp thụ chỉ đạt 6%.
DKRA dự báo trong những tháng cuối năm, nguồn cung và lượng tiêu thụ sẽ tăng nhưng không có nhiều đột biến.
Và tập trung chủ yếu ở khu đông.
Ngoài ra, các vùng phụ cận thì phân khúc nhà phố biệt thự của khu vực trong tháng 8 có thêm 350 căn mới.
Giảm 83% so với tháng 7 năm 2022. Tuy nhiên, chỉ có 78 căn được tiêu thụ, giảm 92%, tương ứng tỷ lệ hấp thụ 22.
Theo DKRA, nguồn cung nhà phố biệt thự tại thành phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận tập trung chủ yếu ở tỉnh Đồng Nai.
Chiếm 51% tổng nguồn cung mới.
Và chủ yếu đến từ giai đoạn tiếp theo của những dự án mở bán trước đó.
Riêng Bà Rịa Vũng Tàu và Tây Ninh tiếp tục không ghi nhận nguồn cung mới.
Theo công ty đầu tư mạo hiểm Quest Ventures, Việt Nam hiện là một trong những địa điểm hấp dẫn nhất.
Trong mắt các công ty khởi nghiệp Singapore nhờ lực lượng lao động dồi dào, chi phí lao động thấp và thị trường lớn.
Theo Quest Venture, lực lượng lao động ở Việt Nam ngày càng được đào tạo tốt và vẫn còn khá rẻ so với các nước trong khu vực.
Ngoài ra, Việt Nam có dân số hiểu biết về công nghệ.
Và tầng lớp trung lưu đang phát triển khiến nơi đây trở thành một thị trường tiềm năng.
Số lượng các công ty khởi nghiệp từ Singapore đầu tư ra nước ngoài thông qua chương trình thúc đẩy Liên minh đổi mới toàn cầu.
GIA của Cơ quan Phát triển Doanh nghiệp Singapore đã tăng lên hơn 400 trong vòng chưa đầy 5 năm.
Theo đại diện Hiệp hội Business Angel Alliance ASEAN, việc kiếm nguồn vốn ở Việt Nam sẽ dễ dàng hơn.
Vì hiện tại rất nhiều nhà đầu tư mạo hiểm đang tập trung vào Việt Nam.
Chi phí sinh hoạt cũng thấp, dễ dàng di chuyển và kết nối với mọi người.
Nên các nhà sáng lập quốc tế bắt đầu khởi nghiệp tại đây cũng dễ dàng hơn.
Tuy nhiên, các công ty muốn vào Việt Nam cũng sẽ đối mặt với một số thách thức.
Như triển khai các dịch vụ trực tuyến và hàng hóa tại các vùng nông thôn hiện chiếm phần lớn ở Việt Nam.
Nhiều biến cố chính trị và kinh tế khiến đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu.
Tuy nhiên, ở góc độ tích cực, sự hồi phục chậm của chuỗi cung ứng ở một số quốc gia.
Cũng tạo cơ hội cho các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ Việt Nam tham gia sâu hơn.
Để làm được việc này, ngoài nội lực của các doanh nghiệp,
Cần có sự trợ lực từ các hiệp hội, chính quyền trong thời gian tới.
Một nguyên nhân quan trọng đang kìm chân công nghiệp hỗ trợ trong nước là thực tế hầu hết các doanh nghiệp.
Chưa nội địa hóa linh kiện điện tử, đa phần nhập từ nước ngoài.
Cụ thể đối với ngành dệt may, hiện tỷ lệ nội địa hóa các doanh nghiệp dệt may mới đạt khoảng từ 40 đến.
Tương tự với ngành da giày, nguyên phụ liệu chiếm tới 68-75% trong cơ cấu giá thành sản phẩm giày dép.
Nhưng tỷ lệ nội địa hóa sản phẩm này của doanh nghiệp Việt Nam hiện chỉ đạt từ 40 đến.
Thậm chí với ngành điện tử tinh học viễn thông và các ngành công nghiệp công nghệ cao.
Tỷ lệ nội địa hóa còn thấp hơn nhiều, cụ thể lần lượt là 15% và 5%.
Sau dịch bệnh thì chuỗi cung ứng đứt gãy nên càng trở nên khó khăn hơn. Về công nghệ là một, cái thứ hai nữa là về nhân lực. Đó là những cái điểm yếu cố hữu mà ngành công nghiệp hỗ trợ.
Chúng tôi đã bắt đầu chuyển đổi những dây chuyền công nghệ mới, phát triển mạnh hơn về chuyển đổi số nữa.
Đầu tư chú trọng hơn nhiều vào cái việc chuyển đổi số và đầu tư những công nghệ đủ để cho những khách hàng lớn phù hợp với những cái điều kiện của người ta là cái nhất.
Cái thứ hai nữa là đảm bảo về mặt công nghệ, cái thứ ba đảm bảo luôn về mặt nhân sự, công nhân lành nghề để đáp ứng được những cái tiêu chuẩn đó.
Đối với ngành công nghiệp hỗ trợ thì hiện nay các doanh nghiệp Việt Nam đang trên cái bước phát triển.
Nhu cầu của các cái nhà mua hàng nước ngoài tại Việt Nam cũng như là ở nước ngoài là càng lúc càng tăng lên.
Nhưng mà để mà đáp ứng thực sự được cái nhu cầu này được có hiệu quả thì đó cũng là một bài toán là coi như là không phải dễ dãi đối với lại các doanh nghiệp Việt Nam.
Bởi vì cái nguồn lực của các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ Việt Nam là coi như hiện tại là coi như chưa đủ mạnh.
Việt Nam có ngành công nghiệp hỗ trợ đi sau các nước trong khu vực từ 2 đến 3 thế hệ.
ở thời điểm hiện tại ngành công nghiệp nói chung và công nghiệp hỗ trợ nói chung là hai ba thế hệ
Nói riêng còn chưa thu hút được sự quan tâm đầu tư của xã hội do vốn đầu tư lớn, tỷ suất lợi nhuận thấp, rào cản gia nhập thị trường khắt khe hơn các ngành dịch vụ khác.
Trình độ doanh nghiệp cũng như nguồn nhân lực cho ngành công nghiệp hỗ trợ còn thấp.
Phần lớn các mặt hàng công nghiệp của Việt Nam có hàm lượng công nghệ thấp, ngoại trừ hàng điện tử, chủ yếu do khu vực FDI nắm giữ.
Chúng tôi cũng có làm việc với những doanh nghiệp lớn, ví dụ như là tập đoàn Total Energy tại Pháp.
Hoặc là những tập đoàn trong ngành ô tô và gia công cơ khí như là Phi Dông.
Thì đây là những cái tập đoàn khá lớn tại Pháp.
Hiện nay thì các nhà đầu tư nước ngoài khi vào thị trường Việt Nam thì họ sẽ đòi hỏi những cái yêu cầu về chứng chỉ.
Ví dụ như đối với thị trường châu Âu thì họ sẽ cần những cái chứng chỉ như là CE Certificate.
Thì đối với những chứng chỉ đó thì Việt Nam của chúng ta đang dần dần phát triển, cũng chưa hẳn là đáp ứng được hoàn toàn 100%.
Cần phải mạnh dạn đầu tư, đó là một cái thông điệp bản thân.
Từ doanh nghiệp của chúng tôi và từ hiệp hội VASI cũng như là hội doanh nghiệp cơ khí điện Thành phố Hồ Chí Minh.
Là muốn tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu, đáp ứng được các yêu cầu của các doanh nghiệp FDI, của các nhà mua hàng thì chúng ta phải đầu tư.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, hiện có khoảng 5.000 doanh nghiệp hoạt động trong ngành công nghiệp hỗ trợ.
Hiện chiếm khoảng 4,5% tổng số doanh nghiệp ngành công nghiệp chế biến chế tạo.
Tuy vậy, mới chỉ có khoảng 1.000 doanh nghiệp đủ năng lực cung ứng trực.
Tiếp cho các doanh nghiệp lắp ráp và tập đoàn đa quốc gia trên lãnh thổ Việt Nam, trong đó doanh nghiệp trong nước chiếm khoảng 30%.
Nghị quyết 115 NQCP đã đạt mục tiêu năm 2025, doanh nghiệp Việt Nam có khả năng sản xuất các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ có tính cạnh tranh cao.
Đáp ứng được 45% nhu cầu thiết yếu cho sản xuất, tiêu dùng nội địa, chiếm 11% giá trị sản xuất toàn ngành công nghiệp.
Tuy nhiên, theo nhận định đến thời điểm hiện tại, đây vẫn được coi là mục tiêu có nhiều thách thức với ngành công nghiệp này.
Để có thể tham gia sâu rộng hơn vào chuỗi cung ứng toàn cầu, cần có sự quan tâm từ các cấp bộ ngành.
Và hơn hết là mỗi doanh nghiệp cần tự cải tiến kỹ thuật, nâng cao chất lượng nguồn nhân sự trong thời gian tới.
Liên quan đến tình trạng bát nháo, chặt chém giá cước chở khách tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã khôi phục và bổ sung thêm tuyến xe buýt.
Động thái này được kỳ vọng giải quyết thực trạng chèo kéo.
Mất mỹ quan tại sân bay, đồng thời giúp hành khách có thêm sự lựa chọn.
Tuyến xe buýt 109 chính thức cấp phép đi vào hoạt động vào sáng ngày 12 tháng 9.
Tuyến có lộ trình từ bến xe buýt Sài Gòn quận 1 đến trạm xe buýt khu vực ga quốc nội sân bay Tân Sơn Nhất quận Tân Bình và ngược lại.
Thời gian hoạt động từ 5 giờ 45 phút sáng đến 23 giờ 40 phút hàng ngày, mỗi chuyến cách nhau 20 phút.
Để phục vụ cái tuyến 109 này bài bản nhất thì chúng tôi sẽ sớm chủ động liên hệ với sân bay Tân Sơn Nhất.
Chúng tôi sẽ làm một cái nhà chờ riêng để phục vụ cho hành khách đi lại bằng xe buýt.
Thứ hai nữa là chúng tôi sẽ có bố trí đội ngũ lái xe và tiếp viên cũng như là điều hành tại sân bay.
Sẽ hướng dẫn vào nhà chờ này để tụ khách lại cũng như là tìm hiểu được cái nhu cầu của khách để chúng tôi phục vụ nó chu đáo hơn và chuyên nghiệp hơn.
Vào những giờ cao điểm thì chúng tôi sẽ tăng cường thêm xe, ít nhất gì là phải gấp đôi hoặc gấp ba lượng tài mà đang có.
Trước đó, sân bay Tân Sơn Nhất đã có hai tuyến xe buýt đang hoạt động.
Nhưng vẫn chưa thể đáp ứng đủ nhu cầu đi lại của người dân.
Một phần vì thói quen di chuyển truyền thống của phần đông hành khách.
Phần khác đến từ tính thiếu linh động của điểm đến xe buýt.
Việc đưa vào hoạt động tuyến mới sẽ góp phần tăng tính kết nối, giảm ùn tắc khu vực sân bay, tăng thêm lựa chọn cho người dân.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cũng cho biết, lộ trình cải thiện bát nháo tại sân bay Tân Sơn Nhất vẫn liên tục được thực hiện.
Sở đang lên kế hoạch sử dụng xe buýt xoay vòng ở khu vực có kết nối với sân bay.
Giải pháp đưa các cái tuyến xe buýt vào sân bay là một cái giải pháp trong cái việc mà để nâng chất cái phục vụ.
Cũng như là phục vụ tốt hơn cho hành khách tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Và khi mà đã phục vụ tốt rồi thì tôi nghĩ rằng là các cái hoạt động khác.
Chẳng hạn như là cái hiện tượng là bát nháo của taxi chẳng hạn ở tại sân bay là sẽ được giảm.
Vì bản thân là hành khách là người ta cũng sẽ loại bỏ loại hình này.
Cũng như là về đứng về.
Góc độ là thanh tra của ngành giao thông vận tải thì chúng tôi sẽ tăng cường cái kiểm tra.
Và xử lý những cái vấn đề bát nháo, những cái vấn đề như là chèo kéo khách.
Hoặc là lấy giá sai quy định, nghiên cứu để đưa thêm các cái tuyến vào.
Và kể cả là tính toán để có thể đưa cái tuyến xe buýt vòng.
Tức là sẽ có xe buýt vào đón hành khách tại sân bay.
Và sẽ vận chuyển ra khỏi khu vực sân bay.
Và có thể là dừng ở một số trạm.
Xung quanh đó và hành khách có thể tiếp tục là đi bằng các phương tiện khác.
hoặc là các cái tuyến xe buýt khác.
Các chuyên gia cho rằng thời gian qua.
Sở dĩ có tình trạng taxi bát nháo chặt chém ở sân bay là do cầu lớn hơn cung.
Khi nhu cầu quá lớn mà lượng xe lại không đủ đáp ứng.
Đã tạo cơ hội cho tài xế thực hiện các hành vi phản cảm.
Sắp tới, Sở Giao thông Vận tải có thêm các giải pháp căn cơ hơn.
Thì taxi buộc phải nâng cao chất lượng và thái độ phục vụ nếu muốn có khách.
Vừa rồi là những nội dung trong.
Thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Minh Thắng xin chào và hẹn gặp lại.